Công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang vừa phát hiện một ổ đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu ăn tiền tại ấp Tà Tây, xã Phi Thông và bắt giữ 24 đối tượng tham gia.
Được biết ổ bạc này đã tồn tại trên 2 tháng nay, hoạt động cả ngày lẫn đêm và có người ngồi canh đường, cảnh giới từ xa để báo động khi thấy người có khả nghi đến gần.
Vì vậy đã gây ra rất nhiều khó khăn cho việc triệt xóa của cơ quan chức năng.
Hàng ngày thì hàng trăm con bạc từ các nơi tụ tập tại đây chơi lắc tài xỉu ăn tiền với số tiền cá cược trong một lần ăn thua là từ 2 đến tận 3 triệu đồng, gây mất an ninh trật tự ở địa phương.